Nhật Bản đã chính thức mở cửa cho quả vải thiều của Việt Nam xuất khẩu trực tiếp sang thị trường nước này trong niên vụ hai nghìn.
Có thể nói đây là một tin vui cho người trồng vải và các doanh nghiệp xuất khẩu nông sản trong nước.
Ngay sau khi có hướng dẫn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Hải Dương đã khẩn trương hỗ trợ các địa phương, doanh nghiệp chuẩn bị các điều kiện cần thiết.
Cho việc xuất khẩu quả vải tươi sang thị trường Nhật Bản trong niên vụ này và các năm tiếp theo.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hải Dương đã đề nghị Ủy ban Nhân dân huyện Thanh Hà và thành phố Chí Linh.
Rà soát đăng ký mới vùng trồng vải xuất khẩu năm hai nghìn hai mươi.
Bên cạnh đó, các địa phương cần lưu ý diện tích đăng ký tối thiểu 5 ha một vùng mã số.
Tỷ lệ vải ra hoa tại vùng đăng ký cấp mã số đạt từ 70% trở lên.
Người dân có ý thức chấp hành tốt các quy định của vùng xuất khẩu vải đi Nhật Bản.
Chấp hành nghiêm hướng dẫn của cơ quan chuyên môn.